Tại Hà Nội, Thanh tra Chính phủ đã tổ chức hội nghị trực tuyến sơ kết công tác thanh tra 6 tháng đầu năm 2000.
Và phương hướng nhiệm vụ 6 tháng cuối năm.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ tham dự và chỉ đạo hội nghị.
Theo báo cáo của Thanh tra Chính phủ, trong 6 tháng đầu năm, toàn ngành đã triển khai hơn 3.000 cuộc thanh tra hành chính.
Và gần 74.000 cuộc thanh tra, kiểm tra chuyên ngành, phát hiện vi phạm về kinh tế 31.149 tỷ đồng.
3.432 ha đất, kiến nghị thu hồi về ngân sách nhà nước gần 14 tỷ đồng và 507 ha đất.
Kiến nghị xử lý hành chính với 805 tập thể và nhiều cá nhân.
Trong công tác phòng chống tham nhũng đã phát hiện 26 vụ, 23 đối tượng tham nhũng và có liên quan đến tham nhũng.
Trong 6 tháng cuối năm, ngành thanh tra sẽ tiếp tục tập trung kết thúc các cuộc thanh tra đã triển khai.
Khẩn trương ban hành kết luận các cuộc đã kết thúc thanh tra, tăng cường công tác phòng chống tham nhũng.
Kiên quyết xử lý nghiêm, loại bỏ ra khỏi bộ máy đối với các cán bộ công chức có hành vi tham nhũng, nhũng nhiễu gây phiền hà cho dân, doanh nghiệp.